Thời gian qua, việc trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép đào tạo ngành y đa khoa và dược học trình độ đại học hệ chính quy đã khiến dư luận đặt ra nhiều nghi vấn về chất lượng đào tạo.
Sau khi tiến hành thanh kiểm tra Liên Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế, vào chiều qua ngày 28 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức họp báo thông tin tới dư luận về kết quả kiểm tra điều kiện đào tạo ngành y, dược của Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Kết quả kiểm tra cho thấy, đối với ngành y đa khoa trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội, hiện đang thiếu một tiến sĩ sản khoa và 6 môn học chưa có giáo viên cơ hữu đúng chuyên ngành.
Về cơ sở vật chất còn thiếu một số thiết bị thực hành, thí nghiệm. Đối với đội ngũ giáo viên ngành dược học còn thiếu giáo viên chuyên ngành dạy môn phân tích kiểm nghiệm.
Thiết bị cơ sở vật chất còn thiếu một số lượng trang thiết bị, nhưng về cơ bản đã đáp ứng được yêu cầu.
Trước kết quả kiểm tra, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết chưa cho trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội tuyển sinh ngay.
Lần kiểm tra này đối với trường Đại học Kinh doanh Công nghệ.
Từ chỉ đạo của Phó Thủ tướng đến cái sự bàn luận của anh em chúng tôi ở trong đoàn.
Rằng là trước dư luận của xã hội, trước cái yêu cầu về chất lượng thì chúng ta phải đảm bảo đủ mới cho tuyển sinh.
Như vậy thì đây là một cái yêu cầu mới ở trong cái giai đoạn hiện nay, riêng đối với việc cho tuyển sinh chứ không phải là về cho mở ngành.
Tại buổi họp báo, nhiều phóng viên báo chí cũng đã bày tỏ sự lo lắng trước chất lượng.
Đào tạo đội ngũ y bác sĩ trong.
Tương lai. Nhiều phóng viên đã đặt câu hỏi liệu rằng sắp tới chúng ta nên quy định điểm sàn riêng cho chuyên ngành y dược hay không?
Điểm sàn hay nói cách khác là cái ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào là để xác định một cái điều kiện tối thiểu về chất lượng.
Để có thể tuyển sinh để học đại học các cái ngành nói chung.
Và nếu như có điểm sàn riêng của ngành y dược thì đó là chúng ta tạm coi đó là cái điều kiện để đủ tiêu chuẩn để vào học ngành y dược.
Tuy nhiên thì chúng ta biết là trên thực tế, luật giáo dục đại học cho phép việc tuyển sinh là quyền tự chủ của các trường.
Vậy nếu như đặt ra quá nhiều cái hạn mức, cái quy định thì có vi phạm cái quyền tự chủ của các trường hay không?
Cái điều này chúng tôi phải lấy ý kiến tất cả các trường, các em sinh viên và toàn xã hội.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, trong năm 2000.
Bộ sẽ tăng cường thanh kiểm tra các trường đào tạo y dược khác.
Trường công và trường dân lập.
Riêng về trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế sẽ đồng ý cho trường tuyển sinh ngành dược từ năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi bổ sung thêm một số tiêu chí cụ thể.
Đối với ngành y đa khoa, Liên Bộ Giáo dục Đào tạo và Y tế sẽ xem xét cho phép trường đăng ký chỉ tiêu tuyển sinh.
Sau khi trường bổ sung đội ngũ giáo.